Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký đạo luật rút nước này khỏi Hiệp ước về lực lượng vũ trang thông thường ở châu Âu, một hiệp ước đặt ra các giới hạn đối với việc triển khai các thiết bị quân sự.
Hiệp ước này được ký vào năm 1990 bởi đại diện của 16 quốc gia thành viên NATO và 6 thành viên của Tổ chức Hiệp ước Warsaw nhằm giới hạn số lượng vũ khí thông thường mà các đối thủ trong chiến tranh lạnh có thể sở hữu.
Nga phê chuẩn hiệp ước này vào năm 1999 nhưng đã đình chỉ việc thực hiện vào năm 2007 sau khi NATO từ chối phê chuẩn phiên bản cập nhật của hiệp ước.
Vào ngày 10 tháng 5 vừa qua, Tổng thống Nga Putin đưa dự luật bãi bỏ hiệp ước này.
Bản giải thích lưu ý rằng hiệp ước phần lớn đã lỗi thời và không còn phù hợp với thực tế, bao gồm cả việc mở rộng NATO.
Vào các ngày 16 tháng 5 và 24 tháng 5, nó đã được Duma Quốc gia và Hội đồng Liên bang Nga lần lượt thông qua.
Trước đó vào tháng 2, Nga tuyên bố đình chỉ hiệp ước New START, hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân với Mỹ.